Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3, những ngày qua trên địa bàn tỉnh Hòa Bình có mưa to, gây ngập úng cục bộ và tình trạng lũ quét sạt lở đất đá ở hầu khắp các nơi trong tỉnh.
Do lượng mưa lớn đã làm tốc mái hàng chục ngôi nhà, gây úng lụt hơn 100 hectare lúa tại một số huyện như ở huyện Yên Thủy, Tân Lạc, Kỳ Sơn và Lạc Sơn.
Mưa lũ còn làm hư hỏng nhiều tuyến đường giao thông liên xã, liên thôn, gây cô lập cục bộ ở một số địa phương như Kim Bôi, Cao Phong, Đà Bắc, Lạc Sơn, Lạc Thủy, phá hỏng nhiều công trình hạ tầng như cầu cống, bài đập, cột điện.
Đặc biệt sáng ngày 19 tháng 7, tại km 141+700 quốc lộ 6, thuộc xóm Xả Lĩnh, xã Pà Cò, huyện Mai Châu, mưa lũ đã làm sạt lở núi, khiến hàng trăm tấn đất đá đổ xuống đường, khiến giao thông ách tắc hơn một giờ đồng hồ.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hòa Bình và Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn thông báo diễn biến tình hình mưa bão đến các hộ dân, cắt cử lực lượng trực tại các ngầm tràn để cảnh báo nguy hiểm, không cho các phương tiện đi lại khi có mưa, bão, lũ, chủ động di rời các hộ nằm trong khu vực có khả năng sạt lở đất đá, lũ ống, lũ quét ra khỏi vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Do đó đến nay, toàn tỉnh Hòa Bình an toàn không có thiệt hại về người.